các đồng chí có khuyến cáo như thế nào đối với người dân và các doanh nghiệp để họ làm tốt hơn công tác phòng ngừa tội phạm cũng như là cướp cướp dật tài sản